Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay, Ban Giám đốc Công an tỉnh Tây Ninh đã đến viếng linh cữu của Đại úy Lê Huỳnh Nhật Minh, Phó trưởng Công an xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh, đã hy sinh khi thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19 trước khi đưa linh cữu của Đại úy Minh an táng tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Bến Cầu.
Trước đó, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Công an, Ban Giám đốc Công an tỉnh, Ủy ban nhân dân huyện Gò Dầu, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh xã Phước Thạnh đã thành lập tổ thương trực và các tổ giúp việc cho ban chỉ đạo.
Đồng chí Đại úy Lê Huỳnh Nhật Minh, sinh năm 1989, Phó trưởng Công an xã được phân công tham gia tổ truy vết trên địa bàn.
Từ ngày 21 đến ngày 28 tháng 7, đồng chí Minh đã tiến hành truy vết 6 trường hợp F1.
Và phối hợp với trạm y tế xã Phước Thạnh test nhanh 18 trường hợp công nhân công ty Billion thuộc khu công nghiệp Phước Đông Bời Lời về địa phương.
Ngày 29 tháng 7, sau khi test nhanh có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2, đồng chí Minh được đưa đi cách ly và điều trị tại trung tâm y tế huyện Bến Cầu.
Sau đó, đồng chí Minh được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tây Ninh điều trị, được hỗ trợ thở máy.
Ngày 8 tháng 8, đồng chí Minh có kết quả xét nghiệm lần 1 âm tính.
Tình trạng sức khỏe tiến triển tốt hơn.
Tuy nhiên, đến sáng ngày 11 tháng 8, bệnh của đồng chí Minh trở nặng, được đưa đi cấp cứu.
Nhưng đồng chí Minh đã hy sinh lúc 10 h 40 phút ngày 11 tháng 8 tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tây Ninh.
Linh cữu đồng chí Đại úy Lê Huỳnh Nhật Minh được hỏa táng, sau đó an táng tại nghĩa trang liệt sĩ.